Do không tích đủ nước theo thiết kế, một số thủy điện tại thượng nguồn hệ thống sông Vu Gia.
Phải hoạt động cầm chừng và thậm chí là dừng phát điện.
Trong điều kiện nguồn nước về hồ chứa sụt giảm thì chỉ đạt từ 30 đến 40% so với trung bình nhiều năm.
Các thủy điện đang gặp rất nhiều khó khăn trong việc vừa phải đảm bảo nhiệm vụ phát điện.
Lại vừa phải điều tiết nước chống mặn cho hạ dù.
Hàng loạt đập tạm như thế này đã được lắp đặt để ngăn mặn tại hạ lưu sông Vu Gia.
Trong những tháng gần đây.
Mặc dù các công trình phát huy hiệu quả, nhưng tình trạng nhiễm mặn vẫn diễn ra trên nhiều nhánh sông.
Tại Ái Nghĩa, nơi quy định mực nước tối thiểu theo quy trình vận hành liên hồ chứa.
Lưu vực sông Vu Gia trước đây là 2,67 m, luôn ở mức thấp hơn nửa mét.
Từ hôm Tết đến bây giờ, tình hình nguồn nước để phục vụ tưới nó khó khăn.
Nó chỉ duy trì từ ở tại mực nước chỗ ở nghĩa này là từ 1m9 đến 2m05.
Nguyên nhân của tình trạng này là do các thủy điện phía thượng nguồn.
Không tích đủ nước theo thiết kế, đơn cử như thủy điện Sông Bung 4.
Hiện mực nước hồ chứa mới đạt khoảng 76% dung tích.
Trong khi đó, lưu lượng nước về hồ sụt giảm 70% so với trung bình nhiều năm.
Nên các tổ máy chỉ có thể vận hành cầm chừng để duy trì dòng chảy hiện nay.
Mà không thể đẩy mặn cho hạ du.
Việc đẩy mặn thì nó đòi hỏi một cái lượng nước rất lớn thì mới đẩy mặn được.
Mà hiện nay là năng lực tích trữ của hồ là có hạn.
Nếu chúng ta tập trung vào đẩy mạnh ngay bây giờ.
Thì vụ hè thu sẽ không còn nước để mà sản xuất cũng như là đẩy mặn.
Tương tự, dù 3 tháng gần đây đã dừng phát điện.
Nhưng hiện thủy điện A Vương cũng chưa tích đủ nước theo thiết kế.
Với tần suất nước về hồ chỉ đạt khoảng 30% so với trung bình nhiều năm.
Như hiện nay, dự kiến một tháng nữa hồ mới có thể vận hành xả nước.
Phát điện theo quy trình vận hành mới.
Chúng tôi sẽ cố gắng sử dụng cái lượng nước đấy.
Để làm sao cho phát huy tốt nhất hai cái nhiệm vụ của công trình.
Là điều tiết nước về hạ du trong cái hoàn cảnh khô hạn đặc biệt.
Và cái thứ hai là bù công suất hệ thống, đảm bảo ổn định hệ thống điện.
Bản thân thủy điện cũng không thể tích đầy hồ như những năm trước.
Và vì vậy cho nên các thủy điện, chỉ đạo của tỉnh cũng phải tiết kiệm trong vụ đông xuân để dành cân đối nước cho sinh hoạt, cho nông nghiệp.
Theo dự báo, các thủy điện ở thượng nguồn sông Vu Gia.
Sẽ tiếp tục đối mặt với tình trạng thiếu nước.
Do vậy, để giải quyết hài hòa bài toán phát điện và điều tiết nước.
Cần có sự phối hợp đồng bộ của các bên liên quan.
Để sử dụng nguồn nước còn lại trên các hồ thủy điện sao cho hợp lý, tiết kiệm.